Phát triển kinh tế hộ gia đình là một trong những yếu tố quan trọng trong phát triển kinh tế bền vững ở các địa phương.
Thời gian gần đây thì trên địa bàn cả nước đã xuất hiện rất nhiều những mô hình kinh tế trang trại hay là vườn cây ăn trái mang lại hiệu quả cao.
Những vườn cam sai chĩu quả đang góp phần mang đến hiệu quả kinh tế và giúp cho nhiều chị em của huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang tự tin làm giàu trên chính mảnh đất quê hương mình.
Đây là vườn cam của gia đình chị Nguyễn Thị Phẩm ở thôn Kép 2, xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Được sự giúp đỡ và giới thiệu của tri hội phụ nữ thôn, ngân hàng chính sách cho vay vốn để mua cây con giống.
Sau 3 năm, cây đã bắt đầu cho thu hoạch quả.
Với hơn 100 gốc cam gồm hai giống cam Vinh, cam Đường Canh.
Đây là năm thứ hai gia đình chị được thu hái, hàng năm thu nhập hơn 100 triệu đồng.
Năm thứ ba thì là được thu thì là chắc là cũng phải được 6 tấn một 6 tấn mà giá 25.000 một cân.
Được khoảng hơn trăm triệu.
Nhờ trồng cam thì gia đình tôi cũng thu hoạch cũng được.
Con cái đi học đầy đủ rồi là nhà cửa tôi cũng làm rồi.
Cùng với gia đình chị Phẩm thì có hàng trăm hộ gia đình của xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn.
Bên cạnh việc trồng những cây ăn quả truyền thống như vải thiều thì việc chuyển đổi sang trồng thêm một số loại cây ăn trái như vải táo, bưởi nhãn.
Những vườn cây này với bàn tay chăm sóc của người phụ nữ đang ngày một sai quả.
Và giúp cải thiện cuộc sống của mỗi hộ gia đình.
Chúng tôi thì tập trung vào chỉ đạo các hoạt động hỗ trợ phụ nữ phát triển thông qua các nhiều hình thức như vận động hỗ trợ những cây con giống vốn.
Thế và chuyển đổi cơ cấu cây trồng, những cây có giá trị kinh tế cao.
Đây cam thì nói chung là đương phát triển.
Như năm nay là gia đình trồng hơn 3.000 cây thì chắc cũng được độ 5 tấn.
Giá thì nó.
Tầm 17, 18 bình quân thôi.
Hiện nay toàn huyện Lục Ngạn diện tích trồng cây ăn trái đang ngày một tăng lên.
Với hơn 16 hectare diện tích vải thiều, hơn 800 hectare nhãn, cây có múi gần 4 hectare, sản lượng ước đạt gần 30 tấn.
Với sự sáng tạo trong lao động sản xuất, tiếp thu khoa học kỹ thuật trong sản xuất.
Chị Phẩm cùng với hàng trăm phụ nữ của huyện Lục Ngạn đang ngày đêm cần cù lao động tạo ra những khu vườn trĩu quả.
Thành quả đạt được có thể chưa nhiều.
Nhưng chính sự cần cù sáng tạo trong lao động và phát triển kinh tế.
Những người như chị đã góp phần tô thắm thêm hình ảnh đẹp của người phụ nữ nông thôn hôm nay.